Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thái Nguyên 2.497, Hải Dương 1.598, Quảng Ninh 1.536, Hải Phòng 1.487, Phú Thọ 1.332, Ninh Bình 1.316, Nam Định 1.281, Vĩnh Phúc 1.274, Bắc Ninh 1.209, Nghệ An 1.188, Hòa Bình 974, Thái Bình 836, Bình Định 805, Thanh Hóa 781, Sơn La 770, Lào Cai 769, Đà Nẵng 743, Bắc Giang 711, Hưng Yên 648, Hồ Chí Minh 620, Quảng Nam 606, Yên Bái 595, Quảng Bình 574, Lạng Sơn 552, Hà Tĩnh 417, Khánh Hòa 412, Tuyên Quang 395, Quảng Trị ba trăm.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
Thừa Thiên Huế 258, Quảng Ngãi 245, Hà Nam 229, Đắk Nông 179, Con Tum 171, Điện Biên 166, Cà Mau 128, Lai Châu 122, Bình Thuận 119, Hà Giang 118, Đồng Nai 87, Bạc Liêu 78, Bình Dương 76, Vĩnh Long 69, Bến Tre 65, Bắc Cạn 56, Tây Ninh 31, An Giang 27, Đồng Tháp 24, Sóc Trăng 19, Long An 18, Cần Thơ 15, Trà Vinh 13, Hậu Giang 12, Kiên Giang 11, Ninh Thuận 10, Tiền Giang 4.
Đính chính số ca nhiễm mới của Hậu Giang đã thông báo ngày 15 tháng 2 năm 2022 do nhầm lẫn trong quá trình nhập số liệu.
CDC Hậu Giang đã đăng ký nhầm 13 ca nhiễm mới trong ngày tại tỉnh là ca nhập cảnh.
Do đó, số liệu ca nhiễm mới của ngày 15 tháng 2 năm 2022 điều chỉnh lại như sau.
Hậu Giang có 13 ca nhiễm mới trong nước.
Tại Việt Nam ghi nhận 31.814 ca nhiễm mới, trong đó có 14 ca nhập cảnh và 31.800 ca trong nước.
Tại 63 tỉnh, thành phố, có 22.883 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Lạng Sơn giảm 332, Hải Dương giảm 209 và Bà Rịa Vũng Tàu giảm 100.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có Thái Nguyên tăng 1.203, Quảng Ninh tăng 290 và Hồ Chí Minh tăng 270.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước.
Ghi nhận trong 7 ngày qua là 28.869 ca một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 198 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, các tỉnh Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng và Ninh Bình mỗi nơi một ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 606 824 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 26.396 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 599 624 ca.
Trong đó có 2 246 338 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 517.097, Bình Dương 293.277, Hà Nội 179.931, Đồng Nai 100.228 và Tây Ninh 88.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo trong ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6 882 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là hai hai trăm bốn mươi chín một trăm năm mươi năm ca
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2 826 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 15 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 16 tháng 2.
Ghi nhận 66 ca tử vong.
Tại tp hcm 2 ca, từ các tỉnh chuyển đến gồm có An Giang 1, Long An 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 15, Thanh Hóa 10 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 5, Quảng Nam 4, Vĩnh Long 4, Bình Thuận 3, Bắc Giang 2, Bình Định 2, Đồng Tháp 2, Hòa Bình 2, Lạng Sơn 2.
Các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Ninh, Cà Mau, Đồng Nai, Gia Lai, Ninh Bình, Phú Thọ, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Tây Ninh, Thái Nguyên và Yên Bái mỗi nơi một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 82 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.188 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm.
Sau hơn một tuần học sinh Hà Nội được đi học trực tiếp, nhiều trường ghi nhận số ca F0 tăng cao.
Vậy cần làm gì để học sinh trở lại trường an toàn trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những ý kiến từ các chuyên gia trong bản tin ngày hôm nay.
Để đảm bảo.
An toàn phòng dịch cho học sinh trở lại trường, giáo sư anh hùng lao động, đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Tri khuyến nghị các gia đình có con em tới trường.
Cần tuyệt đối nghiêm túc thực hiện các biện pháp chống dịch theo quy định.
Tôi nghĩ rằng khi chúng ta ở nhà cũng phải đeo khẩu trang, bởi cha mẹ làm việc tại một môi trường khác nhau.
Tiếp xúc với nhiều người, khi về nhà có thể mang mầm bệnh cho trẻ. Vì vậy, về nhà sẽ chưa thực sự an toàn.
Nếu con mình đi học, mỗi gia đình phải gương mẫu trong phòng chống dịch, ông Trí nói.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí.
Nói thêm, mỗi phụ huynh khi đưa con đi học nên bỏ những thói quen hàng ngày.
Ví dụ khi đợi để đón con lại ghé vào quán nước vỉa hè tụ tập, cởi khẩu trang, nói chuyện thì hết sức nguy hiểm.
Trong khi học sinh tới lớp, ông Trí cho rằng các học sinh phải thực hiện nghiêm túc 5K, yêu cầu học sinh phải nghiêm túc đeo khẩu trang.
Đặc biệt học sinh lớp này không được tiếp xúc với học sinh lớp khác, hạn chế các hoạt động tập thể đông học sinh giữa sân trường.
Phải củng cố ngay hệ thống y tế học đường, việc này rất quan trọng.
Lâu nay chúng ta cũng có y tế học đường nhưng mang tính hình thức vì gần như không có việc để nhân viên y tế làm.
Nhưng bây giờ, dịch Covid-19 xuất hiện, các trường phải củng cố lại ngay hệ thống này và nhân viên y tế hàng ngày phải kiểm tra.
Theo dõi sức khỏe của các học sinh, ông Trí góp ý.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng yêu cầu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các quận huyện thị xã, phường xã thị trấn tổ chức kiểm tra giám sát các địa phương triển khai việc học tập trực tiếp.
Cho các cấp học, nhất là trường hợp học sinh chưa tiêm vaccine.
Tôi đề nghị các cơ sở giáo dục và đào tạo phải nâng cao trách nhiệm, chủ động thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Bảo vệ an toàn cho học sinh sinh viên của mình, ông Dũng nói.
Trong ngày 15 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận huyện đến trường học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Như vậy, toàn bộ học sinh tại Hà Nội sẽ được trở lại trường học trong thời gian tới.
Liên quan đến các chuyên gia nhận định, gần đây tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ em bắt đầu gia tăng.
Các bệnh viện đã ghi nhận một số trường hợp trẻ chuyển nặng, nguy kịch và tử vong.
Tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Tỷ lệ mắc của trẻ em dưới 18 tuổi so với mắc chung toàn quốc là 19.
Trong đó, từ 13 đến 17 tuổi chiếm 4,8%, từ 6 đến 12 tuổi chiếm 8%, từ 3 đến 5 tuổi chiếm 2,8% và từ 0 đến 2 tuổi chiếm 3,6%. Tỷ lệ tử vong trẻ em là 0,42% so với tử vong chung của cả nước.
Tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa cũng nêu các con số về tình hình trẻ mắc Covid-19 tại tp hcm đến ngày 7 tháng 2.
Số ca mắc trẻ em dưới 16 tuổi là 32.429 người, trên 516.163 tổng số ca mắc chung, chiếm tỷ lệ 6,9.
Số ca tử vong ở trẻ em là 48 trên tổng số ca tử vong, cộng dồn là 20.
phó cục trưởng cục quản lý khám chữa bệnh cho biết
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế chia sẻ thêm.
Rất may, số ca tử vong ở trẻ em, đặc biệt bệnh nhiệt đới rất ít trong số các trường hợp đang điều trị tại bệnh viện.
Ca nhẹ chiếm đến 68%, đa số các cháu không có dấu hiệu nghiêm trọng.
Các em có mức độ trung bình, ca nặng chiếm 3,4.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Trọng Khoa, tỷ lệ tử vong trẻ em thấp nhưng không được chủ quan.
Bởi trong bối cảnh mở cửa giao lưu trở lại bình thường, số ca mắc trẻ em sẽ tăng cao.
Trong số đó có tỷ lệ các em có nguy cơ chuyển nặng sẽ dẫn đến tử vong tăng cao.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc, Phó trưởng khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đồng tình khi cho rằng.
Dịch bệnh lây lan và tử vong ở người lớn cao, nhưng tỷ lệ mắc trẻ em đặc biệt.
Mức độ nghiêm trọng và tử vong ở trẻ em là khá thấp trong 2 năm vừa rồi.
Tuy nhiên, những tháng gần đây, đặc biệt khi xuất hiện biến chủng mới đã dấy lên nhiều lo ngại.
Cụ thể, tỷ lệ mắc trẻ em bắt đầu gia tăng.
Gần đây một số trường hợp nặng và tử vong ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một đơn vị đang tiếp nhận điều trị COVID-19 ở trẻ em mắc độ nặng nguy kịch.
Chúng ta cũng đã biết rất rõ trẻ có nguy cơ cao, trẻ đẻ non, bệnh lý nền, khả năng tiến triển nặng cao hơn nhóm khác.
Nhưng thực tế, có một số trẻ có nguy cơ tiến triển nặng, nhưng sau vài ngày, diễn biến tốt lên.
Nhưng có những trẻ không có nguy cơ vẫn diễn biến nặng.
Một số biến chứng đáng lo ngại là hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em, MIS-C, tiến sĩ bác sĩ Phan Hữu Phúc lưu ý.
Tại hội nghị, bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, bộ môn tim mạch, bác sĩ Lê Nhật Cường, bộ môn nhi.
Trường Đại học Y Hà Nội cũng đưa ra các cách điều trị chăm sóc bệnh nhi mắc Covid-19 tại nhà.
Theo bác sĩ Hiếu, Covid-19 đã hiện hữu cùng y tế và xã hội trong hơn 2 năm.
Tỷ lệ trẻ em mắc Covid-19 ngày càng gia tăng.
Bệnh cảnh nhìn chung nhẹ hơn người lớn nhưng cũng không được chủ quan.
Những ngày gần đây, Nghệ An đang là một trong những điểm nóng về dịch bệnh.
Trước diễn biến dịch COVID-19 ngày càng phức tạp, Sở Giao thông Vận tải Nghệ An quyết định.
Dừng hoạt động vận tải hành khách tại 99 xã phường có dịch cấp độ 4.
Ông Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An thông tin.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Chỉ tính riêng ở thành phố Vinh đã có 22 trên 25 xã có dịch ở cấp độ 4.
Ngoài ra, 77 phường xã ở các huyện Quỳnh Lưu, Thái Hòa, Nghĩa Đàn, Diễn Châu, Yên Thành.
Đô Lương, Thanh Chương, Nghi Lộc, Nam Đàn, Hưng Nguyên cũng ở cấp độ này.
Các đơn vị liên quan ở cấp độ 4, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An thông báo tổ chức tạm thời.
Dừng hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô trên các địa bàn phía đông thành phố Vinh.
Chợ Vinh, miền Trung, xe buýt hợp đồng, xe du lịch.
Xe taxi, xe vận chuyển, học sinh sinh viên trên địa bàn thành phố Vinh.
Và trên địa bàn các xã phường thị trấn có dịch cấp độ 4.
Thời gian tạm dừng hoạt động từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến khi có thông báo mới.
Đối với xe taxi công nghệ dưới 9 chỗ ngồi, xe hợp đồng, xe du lịch sử dụng hợp đồng điện tử.
Có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử được phép hoạt động.
Sau kỳ nghỉ Tết, tại một số doanh nghiệp liên tiếp xảy ra tình trạng công nhân đồng loạt đình công.
Ngừng việc tập thể đòi tăng lương.
Trước thực trạng này, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Phan Văn Anh.
Đã ký công văn khẩn nêu nhiều giải pháp để xử lý tình trạng này.
Công văn nêu rõ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đã xảy ra một số vụ ngừng việc tập thể.
Có yếu tố tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, đình công tại nhiều tỉnh thành phố.
Từ thực tế trên, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu công đoàn các tỉnh, thành, ngành, trung ương.
Chủ động tham gia giải quyết hiệu quả các cuộc tranh chấp lao động.
Ngừng việc tập thể, đình công, đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp, chính đáng của đoàn viên lao động.
Đồng thời công đoàn các cấp cần tăng cường tuyên truyền, tư vấn để người lao động và doanh nghiệp chia sẻ.
Đồng hành vượt qua khó khăn, chăm lo nâng cao việc làm, đời sống thu nhập của công nhân lao động.
Với các địa phương, đơn vị đông người lao động, doanh nghiệp, công đoàn các cấp cần phải chủ động.
Nắm thông tin, số lượng, địa chỉ, tình hình sản xuất kinh doanh, thực hiện chế độ các vấn đề bức xúc.
Khó khăn chung của người lao động.
Công đoàn Việt Nam đưa ra các giải pháp như thiết lập kênh trao đổi thông tin giữa các chủ tịch công đoàn cơ sở qua mạng xã hội.
Nhằm kịp thời chia sẻ cập nhật tình hình.
Khi xảy ra tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, công đoàn cấp trên cơ sở kịp thời phối hợp.
Với các cơ quan chức năng hỗ trợ hướng dẫn công đoàn cơ sở, người lao động, người sử dụng lao động.
Đối thoại, thương lượng giải quyết xử lý nhanh nhất, không để xảy ra việc ngừng tập thể kéo dài.
Lây lan, Công đoàn Việt Nam lưu ý.
Trong công văn, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Phan Văn Anh đã nhấn mạnh.
Công đoàn các cấp cần phối hợp với các cấp chính quyền, sở lao động thương binh và xã hội.
Ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế, ra soát doanh nghiệp có nguy cơ phá sản.
Giải thể, có chủ bỏ trốn, nợ lương, không có khả năng trả thưởng, có nguy cơ xảy ra tranh chấp lao động.
Từ đó, có phương án ngăn chặn, hỗ trợ giải quyết kịp thời, giảm thiểu tranh chấp lao động.
Ngừng việc tập thể, đình công tự phát xảy ra.
Gần đây khi số F không thể nhẹ hoặc không triệu chứng tăng lên, thì di chứng COVID-19 là một trong những vấn đề.
Được nhiều F0 khỏi bệnh quan tâm hơn cả.
Đặc biệt, nhiều người mắc phải tình trạng hụt hơi gây khó khăn cho cuộc sống hàng ngày.
Những bệnh nhân hậu COVID-19 sẽ phải làm gì để hồi sức cho phổi, tránh những di chứng này?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm oxy cao áp thuộc Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.
Bộ Quốc phòng, thời gian qua bản thân anh và đồng nghiệp gặp rất nhiều trường hợp mắc các di chứng.
Hậu Covid-19 như sức khỏe giảm sút, đi lại hoặc leo một đoạn cầu thang liền mệt mỏi, nói vài câu đã hụt hơi.
Bác sĩ Hoàng phân tích, F thể nhẹ hoặc không triệu chứng sau khi khỏi bệnh có thể gặp một số biểu hiện.
Như là bồn chồn, lo lắng, dễ xúc động và khó ngủ.
Nhiều người gặp các triệu chứng do thiếu máu lên não như nặng đầu, váng đầu hoặc nhóm người.
Lại bị kém tập trung, nhớ nhớ quên quên, trong khi một số trường hợp khác lại bị hồi hộp từng cơn.
Đánh trống ngực, kèm theo đó là tình trạng nghẹn, khó thở, trào ngược dạ dày.
Nguyên nhân của biểu hiện này có thể là do hậu quả của tình trạng viêm toàn thân do Covid-19 phát tác.
Sau khi bệnh nhân âm tính, kết hợp với tình trạng rối loạn thần kinh thực vật hậu Covid-19.
Triệu chứng này có thể kéo dài vài tuần, thậm chí là cả tháng.
Tình trạng viêm toàn thân lan tỏa này khiến khả năng trao đổi chất của cơ thể suy giảm.
Ngoài ra, tình trạng rối loạn đông máu ở bệnh nhân vẫn còn.
Trên các mạch máu lớn, tình trạng tăng đông có thể gây ra những nguy cơ như đột quỵ.
Thuyên tắc mạch phổi, nhồi máu cơ tim, tắc mạch chi.
Còn trên các mạch máu nhỏ, tình trạng tăng đông khiến việc cung cấp máu, oxy cho các cơ quan, tổ chức giảm đi.
Hai vấn đề trên ảnh hưởng đến các tế bào thần kinh, gây ra tình trạng rối loạn hệ thần kinh thực vật, thiếu máu não.
Lúc này khả năng điều chỉnh đường máu, điện giải như natri, kali, clo, canxi giảm.
Khiến khả năng co bóp của cơ, khả năng dẫn truyền thần kinh suy giảm.
Vì thế nên bệnh nhân luôn cảm thấy tay chân yếu, sức lực giảm, không còn sung sức như trước, bác sĩ Hoàng cho hay.
Đối với những trường hợp này, bác sĩ Hoàng khuyến cáo mọi người nên điều chỉnh chế độ ăn uống.
Cố gắng vận động nhẹ nhàng, kiên trì và quan trọng là phải vận động phù hợp với tình trạng sức khỏe.
Ngoài ra, mọi người nên dùng những loại thuốc hỗ trợ như vitamin, khoáng chất và các sản phẩm giúp giảm căng thẳng.
Như các loại thực phẩm chức năng có tác dụng an thần, tăng cường tuần hoàn não, có nguồn gốc thảo dược.
Ngoài ra, các biện pháp tâm lý cũng rất quan trọng.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên chi hội truyền nhiễm tp hcm.
Nếu sau khi khỏi Covid-19 cơ thể không có triệu chứng hoặc vẫn sinh hoạt làm việc bình thường.
Thì mọi người không cần phải đi khám.
Bởi sau một trận ốm lớn, dài ngày hoặc hậu sinh đẻ thì việc cơ thể xuất hiện tình trạng mệt mỏi kéo dài.
Ho, sốt, đau nhức người, rụng tóc là rất thường gặp, không nghiêm trọng.
Cơ thể sẽ tự điều chỉnh và phục hồi về mức bình thường.
Những người mắc hậu Covid-19 khi khó thở cần bình tĩnh và kiên trì tập thở.
Chủ động tăng cường dinh dưỡng, tránh nguy cơ mắc các bệnh lý khác.
Cập nhật về tình hình tại các cửa khẩu.
Hiện tại số lượng xe chở hàng hóa xuất khẩu còn tồn tại trên địa bàn tỉnh lên tới 2.272 xe.
Tăng 340 xe so với ngày hôm qua.
Trung Quốc vẫn đang kiên trì với chiến lược Zero Covid.
Và mới đây, các mặt hàng khô của Việt Nam khi xuất khẩu sang Trung Quốc phải được bọc màng ni lông.
Đây là yêu cầu mới được Trung Quốc đưa ra nhằm đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Theo ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Mới đây, đơn vị đã phối hợp với cơ quan ban ngành của tỉnh tổ chức hội đàm trực tuyến.
Với cơ quan chức năng của thành phố Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc.
Theo đó, phía Trung Quốc đề nghị phía Việt Nam thực hiện tuyên truyền cho các doanh nghiệp.
Thương nhân về việc yêu cầu hàng khô bên ngoài bao bì phải được bọc màng ni lông.
Để tránh virus xâm nhập vào hàng hóa.
Vì hàng hóa xuất khẩu Việt Nam chủ yếu là hàng thực phẩm và nguyên liệu thực phẩm.
Theo Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng.
Trong quy trình kiểm soát hàng của phía Trung Quốc sẽ có bước phải phun khử khuẩn hàng nông sản khô.
Do vậy, doanh nghiệp bắt buộc phải đóng gói sản phẩm khô để tránh bị hỏng.
Còn theo văn phòng SPS Việt Nam, quy định mới trên là biện pháp khẩn cấp của thành viên WTO.
Nhằm bảo vệ sức khỏe đối với công dân của thành viên WTO và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Nhưng phải thông báo cho các thành viên liên quan.
Trong khi Việt Nam đang nỗ lực phủ mũi tiêm vaccine thứ ba.
Thì tại Anh, Viện Nghiên cứu Y tế Quốc gia nước này.
Đã thông báo nước này sẽ thí điểm tiêm mũi thứ tư ngừa COVID-19.
Bằng vaccine chống biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Vaccine mới do hãng Moderna phát triển này sẽ được sử dụng như mũi tiêm tăng cường thứ nhất hoặc thứ hai.
Trong cuộc thử nghiệm lâm sàng dự kiến bắt đầu trong tuần này.
Tại nhiều địa điểm của vùng England, xứ Wales và Scotland.
Khoảng 3.000 người sẽ được tuyển chọn tham gia nghiên cứu trong 4 tuần tới.
Với một nửa được ngẫu nhiên lựa chọn tiêm vaccine chống biến thể Omicron.
Và nửa còn lại tiêm vaccine ngừa COVID-19 thông thường của Moderna.
Theo NIHR, nghiên cứu do nhóm chuyên gia trường E Trust thuộc Đại học London dẫn đầu.
Đây là một trong những nghiên cứu đầu tiên trên thế giới đánh giá hiệu quả của mũi tiêm thứ tư.
Bằng vaccine ngừa COVID-19, dù nghiên cứu cũng chọn những người chưa tiêm mũi tăng cường đầu tiên.
Cuộc thử nghiệm dự kiến kéo dài trong 13 tháng.
Sẽ đánh giá khả năng đáp ứng miễn dịch và độ an toàn của mũi tiêm chống biến thể.
Những người đủ điều kiện tham gia là những người có kết quả âm tính với virus.
Cov hai kể từ đầu tháng 11 năm 2021 hoặc không tiếp xúc gần với những người có xét nghiệm dương tính.
Trong 14 ngày qua và phải tiêm mũi cuối cùng ít nhất 3 tháng trước đó.
Những người này cũng phải tiêm hai hoặc ba mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Và mũi tiêm thứ ba phải là vaccine theo công nghệ mRNA như là sản phẩm của các hãng Moderna hoặc Pfizer BioNTech.
Vaccine chống biến thể Omicron do Moderna sản xuất sẽ được đánh giá trong cùng nghiên cứu.
Về biến thể Omicron nhằm so sánh mức độ hiệu quả với vaccine ngừa COVID-19.
Thông thường của Pfizer, cả hai vaccine sẽ được dùng để tiêm mũi thứ tư cho những người đã tiêm một mũi tăng cường.
Việc cho học sinh đi học lại giữa bối cảnh số ca mắc tăng vọt sau Tết tiềm ẩn không ít nguy cơ phát hiện F0 tại các trường học.
Phụ huynh nên trang bị cho các em học sinh những kiến thức đầy đủ về những quy định 5K.
Để phòng tránh những rủi ro trong quá trình đi học trở lại.
Thưa quý vị, và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại!